Vào chiều ngày 24 tháng 2, thì công dân Hoàng Hồng Lĩnh, trú tại tổ 5 phường Tân Giang, thành phố Cao Bằng.
Đến công an phường Tân Giang trình báo đã nhặt được hơn 100 triệu đồng.
Đề nghị công an phường hỗ trợ truy tìm, xác minh, trao trả tài sản cho người đánh rơi.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 24 tháng 2, chị Hoàng Hồng Lĩnh đang lưu thông trên đường trở về nhà.
Đến đoạn đường gần khu vực đền Ngọc Thanh thuộc tổ 7 phường Tân Giang.
Đã phát hiện một chiếc ví màu đen rơi trên đường.
Bên trong ví có hơn 102 triệu đồng và một thẻ căn cước công dân.
Ngay sau đó chị Lĩnh mang tài sản nhặt được đến công an phường Tân Giang trình báo, trao trả cho người đánh rơi.
Công an phường Tân Giang đã tiến hành lập biên bản ghi nhận số tài sản trên.
Đồng thời kiểm tra xác minh liên hệ được người bị mất tài sản là bà Hoàng Thị Hương.
Trú tại tổ 7 phường Tân Giang.
Sau khi xác thực số tiền nói trên là của bà Hương.
Công an phường đã hoàn tất các thủ tục trao trả tài sản cho người đánh mất.